Thưa quý vị, thời gian gần đây trên tuyến đường Phụng Hiệp, đoạn tránh trung tâm thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang đã xảy ra nhiều vụ cướp hết sức táo tợn.
Lợi dụng đường vắng đêm khuya, các đối tượng đã dùng hung khí chặn xe ô tô để cướp tài sản, gây hoang mang cho người đi đường.
Ngay sau khi nhận được tin báo của nạn nhân, Công an thị xã Ngã Bảy đã nhanh chóng vào cuộc và bắt gọn các đối tượng gây án.
Hai đối tượng gây ra vụ cướp đêm là Võ Duy Khanh và Đặng Thanh Sang, cùng trú tại thị xã Ngã Bảy, cùng phương tiện và công cụ gây án đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, chúng khai nhận vì muốn có tiền ăn nhậu nên rủ nhau mang theo hung khí ra đường Phụng Hiệp, đoạn tránh thị xã Ngã Bảy, gần cầu Mang Cá, chặn người đi đường để xin tiền.
Do chưa đạt được mục đích, sau khi chặn thất bại xe ô tô biển kiểm soát 69A00781 nên chúng tiếp tục gây ra vụ cướp thứ hai, cũng ngay tại địa điểm trên.
Và bị bắt ngay sau đó. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra mở rộng.